Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, đoàn công tác của Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến thăm hỏi, tặng quà ông Lê Văn Trị, 78 tuổi, thương binh 1/4.
Trú tại khối phố Mỹ Hiệp, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ. Mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Âm, 98 tuổi.
Ở khối phố 2, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ và bà Thi Thị Biên, 82 tuổi, là vợ của liệt sĩ, hiện đang ở tại khối phố 2, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời chúc, thăm hỏi ân cần đến các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đối tượng chính sách, các thương bệnh binh.